Công tác đào tạo lái xe, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông. Học trong trung tâm được cấp phép thì được làm quen với xe và sa hình trước khi ra đường trường. Còn học thầy chui thì lái ở ngoài đường trước rồi mới vô sa hình để thi. Nhiều thầy không có chứng chỉ dạy lái, không được.
đó là nhận định của không ít cư dân mạng khi bản luận về vấn đề này
Họa, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn rất lớn khi tham gia giao thông bởi nhiều lý do. Đó là nhận định của không ít cư dân mạng khi bàn luận về vấn đề này. Bên cạnh đó, nhiều cư dân mạng còn cho rằng.
Việc siết chặt quản lý đào tạo lái xe, ngăn chặn các trung tâm lái xe chui và thầy dạy lái chui.
Là việc làm cấp bách hiện nay đang đặt ra với các cơ quan quản lý có liên quan.
Liên quan tới việc dạy và học lái xe ô tô.
Theo đông đảo cư dân mạng.
Thời gian gần đây xuất hiện nhiều các vụ tai nạn chết người.
Có liên quan tới các học viên học lái xe và thầy dạy lái xe.
Vấn đề đang được không ít người đặt ra là liệu rằng quy trình đào tạo lái xe.
Có đang tạo ra kẽ hở cho việc các thầy dạy lái xe chui, lách luật, lợi dụng?
Cho học sinh ra đường để học mà không tuân thủ đúng giáo trình.
Bỏ qua việc tập đi xa hình trong sân bãi.
Làm quen với sử dụng phương tiện trong thời gian nhất định.
Theo vụ phương tiện và người lái.
thuộc tổng hợp của các cư dân mạng
Cục Đường bộ Việt Nam.
Giáo viên dạy lái xe phải đáp ứng các tiêu chuẩn về nghiệp vụ sư phạm.
Có bằng tốt nghiệp trung cấp nghề trở lên.
Có thâm niên giấy phép lái xe theo đúng quy định.
Được tập huấn, cấp giấy chứng nhận giáo viên dạy thực hành.
Và thường xuyên được tập huấn nâng cao trình độ.
Bên cạnh đó, về các phương tiện xe tập lái.
Cũng phải đảm bảo các yêu cầu kỹ thuật.
Tuy nhiên, cư dân mạng cho rằng.
Tình trạng giáo viên dạy lái xe chui để cho học sinh tự tập.
Có trường hợp người tập lái sử dụng phương tiện tập lái.
Không đảm bảo yêu cầu kỹ thuật.
Còn di chuyển trên các khu vực đông dân cư.
Trên các tuyến đường mà không có trong giáo trình được quy định.
Cũng là vấn đề đáng báo động hiện nay.
Tại nhiều khu vực đường đông dân cư.
Mà các xe tập lái đi lại bất chấp.
Thiết nghĩ cần có biển báo hoặc quy định cụ thể.
Trong việc quy định đường cho xe tập lái.
để hạn chế tai nạn có thể xảy ra
Có thể xảy ra.
Tăng cường kiểm tra xử phạt thật.
Nạn các trường hợp dạy lái xe chui.
Tịch thu phương tiện dạy lái mà không đảm bảo kỹ thuật.
Bản thân mỗi người khi đi học lái xe.
Cần đến các trung tâm có uy tín mà học.
Đừng vì học phí rẻ hay cắt bớt thời gian học.
Để chỉ lấy được cái bằng.
Như vậy rất nguy hiểm khi tham gia giao thông.
Bạn nghĩ sao về tình trạng ô tô tập lái chui?
Và thầy dạy lái xe Chu hiện nay.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng truyền hình công an.